Kính chào và cảm ơn quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, vào chiều ngày 5 tháng 9, Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An đã ban hành quyết định số 3243 QD UBND thiết lập khu vực cách ly, giãn cách xã hội đối với các địa phương trong tỉnh để phòng chống dịch COVID-19 từ 0 giờ ngày 6 tháng 9. Tiếp tục thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 đối với thành phố Vinh và các huyện Diễn Châu, Yên Thành, Nghi Lộc.
Hưng Nguyên, Nam Đàn và thị xã Cửa Lò. Chuyển sang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15 từ 0 giờ ngày 6 tháng 9 đối với các huyện Đô Lương, Quỳnh Lưu và thị xã Hoàng Mai. Chuyển sang áp dụng các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 theo chỉ thị.
Từ 0 giờ ngày 6 tháng 9 đối với thị xã Thái Hòa, các huyện Nghĩa Đàn, Tân Kỳ, Anh Sơn, Thanh Chương, Quỳ Châu, Quỳ Hợp, Quế Phong, Con Cuông, Tương Dương, Kỳ Sơn. Từ ngày 3 tháng 9 đến ngày 5 tháng 9, Hà Nội đã lấy khoảng 1 triệu mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 trên diện rộng, quyết lọc bằng sạch F0 trong cộng đồng.
Đây là lần thứ tư kể từ tháng 8 năm 2021, thành phố Hà Nội triển khai xét nghiệm SARS-CoV-2 trên diện rộng.
Trước đó ngày 3 tháng 9, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ban hành kế hoạch bổ sung thực hiện việc xét nghiệm trên diện rộng có trọng điểm.
Thời gian thực hiện trong vòng 3 ngày, từ ngày 3 tháng 9 đến ngày 5 tháng 9, với số lượng lấy mẫu dự kiến là.
800.000 đến 1 triệu mẫu và xét nghiệm bằng hai phương pháp real time PCR và test nhanh kháng nguyên.
Theo kế hoạch, thành phố cũng phân chia đối tượng xét nghiệm theo nhóm nguy cơ đỏ, nhóm da cam và nhóm xanh.
Thành phố tập trung mọi nguồn lực ưu tiên xét nghiệm cho các khu vực phong tỏa hoặc khu cách ly nhóm đỏ, khu vực có nguy cơ nhóm da cam.
Đặc biệt là tại các quận vùng lõi của thủ đô, các huyện hiện đang ở mức nguy cơ rất cao.
Đây là một trong những biện pháp quan trọng đang được nhiều địa phương thực hiện trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Xây dựng những vùng xanh trở thành pháo đài chống dịch, ở đó mỗi người dân là một chiến sĩ phòng chống dịch.
Ý thức tình nguyện, tinh thần trách nhiệm cùng sự đồng lòng của chính những người đang sống trong các vùng an toàn là phòng tuyến quan trọng.
Có ý nghĩa quyết định để giữ vững những vùng xanh bền vững.
Và an toàn. Câu chuyện ngay sau đây là một minh chứng cụ thể.
Tại khu trung cư này, các chốt trực vùng xanh đã duy trì hoạt động suốt hơn một tháng qua.
Cùng với lực lượng công an cơ sở, ban quản lý, thành viên tổ chức chính trị xã hội.
Thì tại đây mỗi ngày đều có sự tham gia tình nguyện trực chốt của các cư dân trung cư.
Trong số đó có nhiều người đang công tác tại các đơn vị trong công an nhân dân.
Dù bận với nhiệm vụ chuyên môn, tham gia phòng chống dịch.
Khi được Đảng, Nhà nước, lực lượng công an yêu cầu.
Nhưng khi về nơi sinh sống, họ luôn tình nguyện, sẵn sàng tham gia các hoạt động.
Một công việc không có lương hay trợ cấp.
Thế nhưng ai cũng đều vui vẻ, nhiệt tình đăng ký tham gia.

Do đây là khu trung cư gồm nhiều tòa và có nhiều lối đi tắt.
Vì vậy, ngay sau khi được thiết lập trở thành vùng xanh.
Các chốt trực đã được bố trí theo nguyên tắc chỉ duy nhất một lối ra vào.
Kiểm soát chặt chẽ đối với các trường hợp người lạ, người không đủ điều kiện sẽ cương quyết.
Rau củ quả nha bà con mình ơi. Báo thông báo bà con lô đê của mình ra phía cầu thang giữa hướng đường Vĩnh Viễn nhận rau củ quả nha bà con mình ơi. Bà con lô đê của mình ai cần rau củ quả ra phía cầu thang giữa hướng đường Vĩnh Viễn nhận rau củ quả nha bà con mình ơi. Rau củ quả của Mạnh Thường Quân vô.
Thì ở phường kêu hỗ trợ.
Đi đọc lo, đi phân giữ khoảng cách cho bà con.
Rồi thậm chí F0 mà mình xách từng túi đồ tới nhà F0 luôn.
Ít nhiều hiểu biết của mấy anh em chia sẻ là mình phải xông.
Cho nên anh kêu gọi tất cả những huynh đệ.
Và anh em ở miền Tây.
Tại hồi xưa giờ là anh đi thiện nguyện lâu rồi.
Cứ 2-3 ngày là lên vài ngàn bó vậy đó.
Nó thì nó rong ruổi trên chiếc xe này nè.
Nó chất lên đầy lên đẩy đi.
Độc lo.
Rồi có khi đi bằng chiếc này.
Nhóm anh em tình nguyện của ông Nhân tại chung cư này.
Đã đồng hành cùng lực lượng tại phường.
Hỗ trợ người dân từ khi dịch bùng phát 3 tháng qua.
Tuy nhiên giờ gần như chỉ còn mình ông trụ lại với công việc.
Bởi cộng sự đã nhiễm bệnh trong lúc giúp đỡ.
Từ đó ông cùng chiếc xe điện này cùng nhau đi đến từng nhà.
Vận chuyển nhu yếu phẩm, thuốc men khi cần thiết.
Thì mình mới nghiệm hoài.
mình nói giờ mua
Mua chiếc xe đạp ship thì nó rất là cồng kềnh.
Sao tự nhiên thấy cái này hay hay.
Cái mình mua này mình tập đi thấy cũng dễ đi lắm.
Rồi cái mình quăng vô cốp xe đó là mình mỗi bên mình.
Mỗi bên mình xách được 25 kg.
Là mình vận chuyển vô mấy trại mồ côi chẳng hạn.
Rồi mấy cái ngôi chùa khó khăn rồi đó.
Sạc điện rồi mình thấy nó cũng tiện lắm.
Rồi nhờ nó mà mình đi giúp được bà con nhiều hơn, nhanh lẹ hơn.
Bạn Nhân là một trong những tình nguyện viên rất là tích cực.
Nhiệt tình góp sức cho chính quyền, hệ thống chính trị của phường.
Để chăm lo kịp thời cho bà con địa phương.
Bằng cách là mình phải bố trí cái lực lượng.
Để mà đảm bảo cái giãn cách.
Hiện nay là mình đưa quà đến tận nhà cho bà con luôn.
Thì như vậy thì bà con đỡ di chuyển.
Gần đến Tết Trung Thu, ông Nhân lại có chút bồi hồi.
Bởi hơn 10 năm qua, khi đi đến đâu làm từ thiện.
Con nít luôn nhớ biệt danh chú Cuội.
Mỗi nơi ông và ekip đến đều mang lại quà và nhiều trò chơi.

Dịch bệnh, có lẽ Trung thu sẽ vắng lặng hơn.
Thì cũng tới thời điểm này là tôi chuẩn bị rồi.
Tôi chuẩn bị nào lồng đèn nè.
Rồi bánh trung thu nè.
Rồi tập vở viết bánh kẹo các thứ các cái.
Mấy đứa con nít nó nhắc cái chú cuội mà đeo mắt kiếng á.
Chú Cuội cho quà nó, nít ở dưới quê mà nó khó khăn lắm, gia đình khó khăn.
Biết là phần quà nó không có giá trị.
Nhưng mà cảm thấy nó vui á.
Nít vui mình cũng vui.
Giờ thì chắc chắn là không được rồi.
Chắc chắn là không được.
chắc chắn là không được rồi
Hôm nay, Hà Nội bắt đầu thực hiện các chốt kiểm soát phân vùng theo chỉ thị 20.
Người dân thủ đô cần lưu ý lộ trình như thế nào?
Câu trả lời sẽ có trong phần tiếp theo của chương trình.
Lực lượng cảnh sát khu vực sát cánh cùng nhân dân.
Tại những nơi phong tỏa bằng chốt cứng.
Thưa quý vị, sau 2 ngày lập chốt phân vùng mới.
Thì bắt đầu từ hôm nay ngày 6 tháng 9.
Công an thành phố Hà Nội sẽ triển khai 39 chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Theo vùng thực hiện theo chỉ thị số 20 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
vâng với việc thiết lập các chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh
Này thì sẽ giúp cho các cơ quan chức năng.
Nâng cao được công tác phòng chống dịch bệnh giữa các vùng trên địa bàn thành phố.
Và khi lưu thông qua các vùng 1, 2.
Tức là vùng xanh, vùng đỏ và vùng cam.
Thì người dân cần phải lưu ý những điều gì?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Chín chốt được lập nhằm kiểm soát chặt chẽ người ra vào vùng 1, vùng đỏ.
Trong đó có 21 chốt đặt tại các vị trí có mật độ giao thông cao.
Do Công an tp Hà Nội chủ trì.
Chốt có mật độ giao thông trung bình.
Do công an quận huyện triển khai.
Chín chốt còn lại do Ủy ban nhân dân xã phường thực hiện.
Sau 2 ngày triển khai thực hiện theo chỉ thị số 16.
Các chốt phân vùng cũng nhận được sự ủng hộ từ phía người dân.
Những cái biện pháp mới này.
Trước mắt là sẽ hiệu quả hơn là so với những cái cũ.
Nên là bản thân là ủng hộ.
Nếu như thực sự làm nghiêm túc.
Thì sẽ hiệu quả.
Thì đầu tiên là sẽ hạn chế được việc người dân ra khỏi đường.
tất cả các chốt phân vùng sẽ trực hai mươi bốn trên hai mươi bốn giờ

Chia làm 4 ca.
Riêng với mỗi chốt loại một.
Bố trí 16 cán bộ liên ngành.
Đồng thời, tại mỗi chốt như vậy sẽ đều bố trí lực lượng.
Để có thể xét nghiệm nhanh covid mười chín trong trường hợp nghi ngờ.
Khử trùng trong trường hợp cần thiết.
Kiểm tra đối chiếu kết quả xét nghiệm.
Đặc biệt, lực lượng chức năng sẽ chủ động.
Sàng lọc các đối tượng được di chuyển vào vùng 1.
Chốt cứng tại đây là.
Chốt tại một vị trí.
Phân tách giữa các vùng.
Để kiểm tra các phương tiện.
để kiểm tra các phương tiện
Nghĩa là từ vùng.
nghĩa là từ vùng ba vùng hai muốn di chuyển vào vùng một
Thì phải qua các chốt cứng này để bọn tôi kiểm tra tại đấy.
Đủ điều kiện tham gia giao thông vào.
Thì chúng tôi sẽ cho qua.
Còn nếu trường hợp mà không đủ.
Thì sẽ buộc quay đầu.
Và nếu sai thì sẽ bị phạt.
Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội cho biết.
Người dân cần chú ý lộ trình di chuyển của mình.
Cụ thể, từ vùng 1 ra vào vùng 2.
Và ngược lại thông qua 6 chốt.
Cầu Thăng Long.
Cầu Nhật Tân.
Cầu Long Biên.
Cầu Trương Dương.
Cầu Vĩnh Tuy.
Cầu Thanh Trì.
Đi từ vùng 1 ra vào vùng 3 và ngược lại.
Thông qua 16 chốt.
Cống Liên Mạc.
Cầu Xuân Phương.
Cầu sông Đáy.
Cầu An Lạc.
Cầu Cù Sơn.
Cầu Tân Phú.
Cầu Mai Lĩnh.
Ngã ba đê Tả Đáy.
Cầu Thạch Bích.
Cầu Khê Tang.
Cầu Quán Gánh.
Ngã ba đê Hữu Hồng.
Trạm bơm Hồng Vân.
Người và phương tiện tham gia giao thông.
Lưu thông từ vùng 1 sang vùng 3 và ngược lại.
Không được phép lưu thông qua 30 vị trí chốt cứng.
Do sở xây dựng lắp đặt.
Tại điểm giáp danh giữa các vùng trên các tuyến đường.
Theo chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Hà.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cho phép hoạt động vận chuyển.
Giao nhận hàng hóa, bưu phẩm, bưu chính.
Bằng xe mô tô, xe hai bánh.
Hay còn gọi là shipper.
Từ 9 giờ đến 20 giờ.
Ubnd tp Hà Nội vừa chấp thuận.
Đề xuất của Sở Giao thông Vận tải.
Liên quan tới hoạt động vận chuyển.
Giao nhận hàng hóa bưu phẩm, bưu chính.
Bằng xe mô tô, xe hai bánh.
Theo đó, các nhân viên giao hàng bằng xe hai bánh.
Chỉ được hoạt động từ 9 giờ đến 20 giờ hàng ngày.
Đồng thời shipper được yêu cầu.
Phải có giấy chứng nhận kết quả âm tính.
Với virus sars cov hai.
Bằng phương pháp PCR hoặc là test nhanh.
Còn thời hạn theo quy định của ngành y tế.
Các sở công thương, thông tin và truyền thông.
Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Yêu cầu các đơn vị doanh nghiệp.
Chịu trách nhiệm đảm bảo nghiêm ngặt.
Các quy định phòng chống dịch.
Đối với nhân viên giao hàng.
Khi tham gia hoạt động giao nhận hàng hóa, bưu phẩm, bưu chính.
Ban quản lý dự án Thăng Long cho biết.
Ngày 9 tháng 9 tới sẽ tiến hành nghiệm thu.
Khai thác đường cất hạ cánh 1B.
Thuộc cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Theo báo cáo của Ban Quản lý Dự án Thăng Long.
Dự án cải tạo nâng cấp đường cất hạ cánh.
Và đường lăn cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Được khởi công từ ngày 29 tháng 6 năm 2020.
Hoàn thành bàn giao khai thác bước 1.
Đoạn 3.000 m đường cất cánh 1B.
Và các đường lăn từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Đảm bảo chất lượng, tiến độ và khai thác an toàn.
Cho hơn 7.500 chuyến bay.
Hiện nay dự án đang triển khai thi công bước 2.
Gồm nghiệm thu khai thác đường cất hạ cánh 1B.
Và các đường lăn tương ứng.
Từ ngày 9 tháng 9 năm 2021.
Dự kiến triển khai thi công đường cất hạ cánh 1A.
Từ ngày 1 tháng 10 năm 2021.
phân đấu cơ bản hoàn thành trước tết nguyên đán năm hai nghìn hai mươi
2022.
Đáp ứng tiến độ tổng thể của dự án.
Trong thời gian thành phố Đà Nẵng thực hiện giãn cách toàn xã hội.
Ở mức độ cao.
Người dân thực hiện nghiêm việc ai ở đâu ở đó.
Nhiều tuyến đường cũng đã bị phong tỏa cứng.
Để đảm bảo phân vùng.
Hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Và điều này cũng gây ra.
Những điều bất.
Tiện như là.
Việc cung cấp vận chuyển lương thực, thực phẩm.
Hay là trong một vài trường hợp khẩn cấp.
Thấu hiểu được những điều đó.
Thì lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt là cảnh sát khu vực đã luôn sát cánh cùng người dân.
Bám chắc địa bàn để có sự hỗ trợ kịp thời.
Chính sự có mặt nhanh chóng.
Mọi lúc mọi nơi khi nhân dân cần.
Khi nhân dân khó có công an ấy.
Các anh đã trở thành chỗ dựa tinh thần vững chắc.
Để bà con yên tâm ở nhà chống dịch.
Cụ Trần Văn Xế.
Bị bệnh tắc nghẽn.
Phế quản mãn tính.
Do thành phố đang thực hiện phong tỏa.
Con cái cụ không thể về.
Nên đã nhờ hàng xóm chăm sóc.
Trong thời gian thành phố thực hiện nghiêm giãn cách.
Cụ trở bệnh nặng.
Cần bình oxy khẩn cấp.
Hàng xóm của cụ.
Đã lập tức báo tin cho cảnh sát khu vực.
Chưa đầy 15 phút.
Công an phường Tân Chính, quận Thanh Khê.
Đã nhanh chóng liên hệ.
Và kịp thời cung cấp bình dưỡng khí.
Cũng như mua thuốc cho bệnh nhân.
Thành ra cái tình trạng.
Oxy dòng thở rất là nguy cấp.
Có nghĩa là phải thường trực.
Khi nào ông mệt để ông thở.
Chứ còn mà mình đợi xe rồi.
Phương tiện di chuyển.
Mình chưa biết chuyện gì xảy ra.
Thì cũng nhờ mấy anh công an hỗ trợ kịp thời.
Nói chung là có bệnh này.
Ông yên tâm hơn.
Ông biết cách sử dụng.
Khi nào mệt là ông tự mở để ông thở.
Công an phường cũng đã hỗ trợ.
Và mua thuốc dùm cho người dân.
Nhưng mà rất là khó khăn.
Vì mỗi toa thuốc như là 4.
Năm đến lượng thuốc.
Nhưng mà mỗi nhà thuốc.
Thì chỉ có 1 đến 2.
Một đến hai liều thôi.
Bản thân tôi cũng đi rất là nhiều chỗ.
Để gom những lượng thuốc đủ để cho người dân.
Còn đây là hình ảnh công an phường An Hải Bắc.
Quận Sơn Trà.
Trong lúc đi tuần tra đã phát hiện.
Và đưa cháu bé bị chấn thương vùng đầu.
Đi cấp cứu kịp thời khi xe cứu thương.
Gặp khó khăn trong vấn đề tiếp cận khu vực.
Sự có mặt mọi lúc mọi nơi.
Của những chiến sĩ công an nhân dân.
Thực sự đã tạo nên.
Một niềm tin vững chắc.
Để dù người dân.
Gặp bất cứ khó khăn gì.
Cũng sẽ cảm thấy an tâm.
Vì luôn có các anh sát cánh.
Bên cạnh việc.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Trên địa bàn trong thời gian này.
Công an phường An Hải Bắc.
Cũng rất là quan tâm.
Sâu sát với địa bàn.
Bám sát địa bàn.
Nắm được những tâm tư nguyện vọng của người dân.
Thì cũng đã kịp thời.
Hỗ trợ được rất là nhiều người.
trong những hoàn cảnh
nhiều người dân

Biệt khó khăn.
Để từ đó có thể tạo thành một cái chỗ dựa tinh thần.
Vững chắc cho người dân.
Cùng nhân dân phường An Hải Bắc.
Và nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Nói chung vượt qua đại dịch này.
Cách sớm nhất.
Dù khó khăn vất vả hơn rất nhiều.
Nhưng những người chiến sĩ ấy.
Vẫn luôn cảm thấy hạnh phúc và tự hào.
Khi được vì nhân dân phục vụ.
Được nhìn thấy những nụ cười.
Được lắng nghe lời cảm ơn.
Đó là niềm động lực.
Để các chiến sĩ công an.
Tiếp tục cố gắng.
Sát cánh cùng nhân dân.
Trên chặng đường chống dịch đầy gian nan này.
Câu chuyện sát cánh cùng với nhân dân.
Trong phóng sự vừa rồi cũng đã khép lại.
Chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.